Tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh lần thứ 18 khóa 18 và tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị, tình hình kinh tế xã hội đời sống người dân khu vực miền núi tỉnh Thanh Hóa đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Các lĩnh vực giáo dục, y tế, văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, chất lượng nguồn nhân lực từng bước được nâng lên, đời sống vật chất tinh thần của nhân dân vùng cao, vùng dân tộc thiểu số được cải thiện.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình đánh giá cao những kết quả mà Thanh Hóa đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, là cơ sở để hỗ trợ các huyện vùng núi đang còn nhiều khó khăn.
Với những gì đã đạt được cho đến thời điểm hiện tại, hoàn toàn có thể tin tưởng rằng Thanh Hóa sẽ sớm trở thành tỉnh khá của cả nước, tự chủ được về ngân sách, tiến tới điều tiết được cho Trung ương.